Do tác động của sóng biển Tây, dòng chảy ven bờ, quá trình biến đổi khí hậu và ảnh hưởng của các hoạt động nuôi trồng thủy sản ven biển.
Nên một số đoạn bờ biển ở tỉnh Kiên Giang đã xảy ra hiện tượng sói lở với tổng chiều dài 64,37 km.
Ước tính tổng kinh phí để thực hiện các giải pháp đối phó và khắc phục tình trạng xói lở bờ biển khoảng hơn 1.000 tỷ đồng.
Theo ông Nguyễn Văn Tâm, Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Kiên Giang.
Trung ương đã có kế hoạch hỗ trợ kinh phí để Kiên Giang xây dựng các công trình bảo vệ khoảng 16,5 km bờ biển bị xói lở.
Đặc biệt nguy hiểm trên địa bàn huyện An Minh, An Biên và Hòn Đất với tổng kinh phí khoảng 302 tỷ đồng.
Theo đó, 172 tỷ đồng được hỗ trợ từ nguồn vốn vay Ngân hàng Thế giới để xây dựng công trình bảo vệ bờ biển với chiều dài 10 km.
Đoạn từ Tiểu Dừa đến Chủ Vàng thuộc huyện An Minh.
Tỷ đồng hỗ trợ vốn từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương 2018 để xử lý sạt lở.
Cấp bách bờ biển dài 2,5 km tại khu vực Mũi Rảnh thuộc huyện An Biên.
80 tỷ từ nguồn vốn biến đổi khí hậu và tăng trưởng xanh nhằm xử lý đoạn sạt lở đặc biệt nguy hiểm với chiều dài 4 km tại xã Bình Giang, huyện Hòn Đất.